Kính thưa quý vị, ngày 28 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa phát thông báo truy tìm đối với nghi phạm Hoàng Trịnh Giải, 23 tuổi, ngụ tại quận Gò Vấp.
Chủ mưu vụ chém lìa ngón tay nhân viên quán cà phê Cát Coi vào tối ngày 7 tháng 9.
Kết quả điều tra xác định đối tượng giả cho bạn gái là nhân viên cà phê Cá Coi ở quận Gò Vấp.
Mượn tai nghe Bluetooth. Tuy nhiên, chiếc tai nghe sau đó có một nam thiếu niên 15 tuổi.
Làm chung với bạn gái của Giải làm rơi xuống hồ cá. Thiếu niên này sau đó đã không bồi thường.
Mà thách thức bạn gái gọi Giải đến giải quyết mâu thuẫn. Nghe bạn gái báo tin, Giải gọi thêm 7 người khác.
Mang theo mã tấu gậy bóng chày đi tìm đối phương. Khi tới quán cà phê, nhóm này bị nam thiếu niên.
Cầm mã tấu đuổi chém. Sau đó cả nhóm của Giải đã dùng hung khí đánh trả, chém liền ngón tay của nam thiếu niên.
Gây án xong, nhóm Giải rời khỏi hiện trường, còn nam thiếu niên được người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Nhận tin báo, công an quận Gò Vấp vào cuộc điều tra triệu tập và bắt giữ các nghi phạm gây án.
Riêng đối tượng Giải bỏ trốn và bị cảnh sát phát thông báo truy tìm.